Nhân kỷ niệm 80 năm ngày Nam Kỳ khởi nghĩa ngày 23 tháng 11.
Ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương và Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Khởi nghĩa Nam Kỳ, ý chí quật cường và khát vọng giành độc lập của dân tộc Việt Nam.
Tham dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Cách đây 80 năm, dưới sự lãnh đạo của Xứ ủy Nam Kỳ, cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ nổ ra đã làm rung chuyển chính quyền cai trị của thực dân Pháp và tay sai ở Nam Kỳ.
Trở thành tiếng súng báo hiệu cho sự thắng lợi tất yếu của cuộc tổng khởi nghĩa trên toàn quốc.
Đi vào lịch sử như một bản hùng ca về tinh thần yêu nước, ý chí quật cường, sự hy sinh oanh liệt và khát vọng cháy bỏng.
Giành độc lập tự do của dân tộc Việt Nam.
Cuộc khởi nghĩa Nam Kỳ ngày 23 tháng 11 năm 1940 là một trong những cơ sở thực tiễn để Đảng ta đưa ra những quyết sách đúng đắn.
Dẫn dắt nhân dân đi đến thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945, giành độc lập tự do và khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Góp phần cho đại thắng mùa xuân 30 tháng 4 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Hội thảo cũng là dịp khẳng định những giá trị và truyền thống bất khuất kiên cường của dân tộc Việt Nam.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc, ôn lại lịch sử hào hùng của dân tộc trong cuộc đấu tranh giành độc lập.
Tri ân sự hy sinh và những đóng góp to lớn của các thế hệ cha anh vì nền hòa bình và thống nhất đất nước.
Đồng thời phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.